Trong những ngày qua, tại các đô thị lớn trên cả nước, chính quyền các cấp đã đồng loạt ra quân lập lại trật tự đô thị.
Trong đó có việc đòi lại vỉa hè cho người đi bộ.
Hiệu ứng từ quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tạo được một làn sóng trên cả nước về lập lại trật tự đô thị.
Tuy nhiên, nếu chỉ coi đây là nhiệm vụ của riêng chính quyền thì câu chuyện vỉa hè có lẽ sẽ không có hồi kết.
Hiệu quả qua những đợt ra quân trên phạm vi cả nước là rõ rệt, lòng đường vỉa hè được thông thoáng.
Các bãi trông giữ xe không phép được xử lý, nạn lấn chiếm vỉa hè để kinh doanh cũng được xử lý quyết liệt.
Nhiều điểm đen về trật tự đô thị được xóa bỏ, bục bệ cầu dẫn bị chính quyền cơ sở xử lý mạnh tay.
Những vi phạm lấn chiếm đất công vỉa hè đều bị cương quyết xử lý.
Hình ảnh những vỉa hè thông thoáng xuất hiện ngày càng nhiều tại các con phố lớn.
Nơi mà người đi bộ nhiều năm qua phải đi dưới lòng đường.
Thì nói chung là tôi là những người dân và những người buôn bán ở đây thì tôi thực hiện ngay theo.
Hàng Đào chỉ theo sự chỉ đạo của anh em và Ủy ban nhân dân hoặc là ban trật tự.
Nó thật sự bình thường mọi khi thì mình cứ để một cái xe ra ngoài này.
Nhưng mà bình thường ngày trước ấy, nhưng mà từ đầu năm thấy anh em làm thế thì mình không để nữa.
Và tuân thủ ngay theo, không phải để anh em phải nhắc.
Việc xử lý các vi phạm trật tự đô thị trên cả nước không phải đơn thuần chỉ là một đợt ra quân lập lại trật tự đô thị.
Đã xuất hiện không ít trường hợp chống đối lực lượng chức năng.
Gây khó khăn cản trở cho lực lượng.
Thực thi công vụ, tư tưởng sử dụng vỉa hè để kinh doanh.
Hoặc đơn giản hơn là dùng vỉa hè để tạo sự thuận lợi cho ra vào căn nhà mặt tiền.
Bằng bậc tam cấp, bục bệ đã ăn sâu vào ý thức của nhiều người dân.
Hình thành tư duy vỉa hè là của nhà mình, dẫn đến hành động chống đối lực lượng chức năng khi bị xử lý.
Đặc biệt hơn, tâm lý cố chịu một vài ngày cho qua đợt cao điểm.
Là tâm lý chung của nhiều người dân đang sử dụng vỉa hè như một phần trong cuộc sống mưu sinh.
Nói chung về cái hàng hóa.
Lượng giảm thì trước mắt là bà con rất khó khăn.
Nói chung là chật chội để xe cộ không được để như trước.
Nhưng vì chấp hành chính sách nhà nước thì bà con phải khắc phục thôi.
Chúng ta đã được thấy những lực lượng gồm chính quyền các cấp tổ chức những tốp tuần tra.
Xử lý những vi phạm trên các con phố.
Nhưng một điều nhìn thấy rõ đó là khoảng trống để lại sau lưng lực lượng này sau khi xử lý các vi phạm.
Không có một cơ quan nào đảm trách việc duy trì kết quả họ vừa làm.
Trong khi lực lượng của chính quyền vẫn mỏng.
Việc duy trì thì chúng tôi cũng xác định đó là việc thường xuyên và liên tục.
Và cái việc cái lập chốt duy trì này thì trên cơ sở thì chúng tôi cũng tăng cường thêm cái việc.
Để làm sao người dân ý thức được và cùng tham gia thực hiện với chính quyền.
Để tạo dựng thành một cái thói quen, một cái nếp sống văn hóa.
Trong vấn đề đảm bảo về trật tự đô thị tại địa bàn.
Và từ đó thì cái việc mà duy trì các cái điểm chốt này là việc.
Thường xuyên. Đấy, và chúng tôi cũng tiếp tục để làm sao phối hợp với.
Các ban ngành đoàn thể của phường trong vấn đề giao để mà có những cái tự quản.
Ở các địa bàn dân cư. Rồi cái thứ hai là thành lập ra các cái tổ tự quản.
Tại các khu dân cư để duy trì cái công tác này.
Những lúc như thế này mới thực sự thấy cần thiết có sự vào cuộc của một lực lượng khác.
Đông đảo và rất quan trọng, đó chính là các cơ quan đoàn thể chính trị xã hội.
Chúng ta có mặt trận Tổ quốc cấp cơ sở, đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Hội cựu chiến binh.
Tổ dân phố, ban công tác mặt trận, lực lượng quan trọng đóng vai trò then chốt.
Trong công tác vận động tuyên truyền, làm thay đổi tập quán tư duy của người dân.
Có thể nói trong câu chuyện giành lại vỉa hè lòng đường thì có lẽ vai trò của các cơ quan đoàn thể.
Tổ chức xã hội nghề nghiệp chưa được chú ý đúng mức. Nếu không có sự chung tay của các lực lượng này.
Thì dù chính quyền các cấp có cố gắng đến mấy, hiệu quả lâu dài vẫn còn là một dấu hỏi.